Thưa quý vị và các bạn, theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến hết ngày 22 tháng 10, mưa lũ ở các tỉnh, thành phố từ Quảng Bình cho đến Bình Thuận đã khiến hai người chết.
Cụ thể, Bình Thuận một người bị sét đánh khi đang làm ruộng, Quảng Bình một người chết do bị lũ cuốn trôi khi đi qua ngầm tràn bản Lương Năng.
Về tài sản, 5 ngôi nhà đã bị hư hỏng, 4 nhà tốc mái tại tỉnh Quảng Bình, hư hỏng 300 m tuyến kè biển Nhật Lệ, 50 m tuyến kè Nhân Trạch.
Sạt lở bồi lấp 567 mét khối kênh mương tại các đập Khe Hà, Hà Lau, Khe Ngang, Khe Môn thuộc huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Về giao thông, sụt lún hư hỏng khoảng 50 mét khối đường liên xã đi Thanh Thạch, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Và 40 m đường liên thôn Hạ Long, xã Phong Mỹ, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế. Ngay sau khi xảy ra thiên tai.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh đã chỉ đạo các đơn vị chức năng tổ chức khắc phục ban đầu.
Cử cán bộ hỗ trợ các địa phương hướng dẫn kỹ thuật bảo vệ diện tích hoa màu bị ảnh hưởng bởi lũ lụt.
Mưa lớn từ đêm qua đến ngày hôm nay đã khiến cho một số khu vực tại khu dân cư của huyện Duy Xuyên, Thăng Bình.
Và thành phố Tam Kỳ thuộc tỉnh Quảng Nam ngập sâu trong biển nước.
Nước lũ dâng cao cũng gây ngập trên tuyến quốc lộ 1A.
Hiện lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam được ví như những cọc tiêu sống đã và đang tổ chức phân luồng.
Hướng dẫn các phương tiện qua lại khu vực bị ngập lũ, đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến huyết mạch này.
Hiện tại tôi đang có mặt trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Như có thể thấy thì nước lũ ở khu vực này đang dâng lên rất cao.
Và khiến cho việc lưu thông của nhiều phương tiện như là xe ô tô hay là xe gắn máy gặp rất nhiều khó khăn.
Nếu như không có sự giúp đỡ của lực lượng chức năng.
Từ sáng đến chiều nay, mưa lớn đã gây ngập lụt trên diện rộng.
Chia cắt nhiều khu vực dân cư tại khu vực trũng thấp trên địa bàn các huyện như Thăng Bình, Duy Xuyên, thành phố Tam Kỳ.
Mưa lớn cộng với hồ Phú Ninh xả nước, lũ chảy xiết qua quốc lộ 1A gây ngập tại nhiều vị trí.
Khiến hàng loạt phương tiện xe máy chết máy, người dân phải dắt bộ qua đoạn đường nguy hiểm này.
Ban đầu là mình không có nghĩ là nước lớn như thế này, nhưng mà đi tới thì thấy hơi hoang mang á, nước cao.
Với là nếu mà đi mà tay lái mà không vững á là nguy hiểm.
Nói chung mình cũng đang cố gắng về tới Bình Trung đây.
Hơi nguy hiểm, tại vì nếu mà đi mà gặp cái xe lớn mà nó phía bên kia đường nó đi thì nước nó sẽ.
Khi bánh xe nó sẽ tràn vào.
Ở dưới đó đó.
Nước chảy xiết cộng với một số.
Phương tiện vận tải lớn cố tình di chuyển với tốc độ nhanh.
Nếu không vững tay lái, người đi đường rất dễ gặp phải sự cố như thế này.
Hiện tại lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam bố trí các tổ công tác.
Vừa điều tiết giao thông, vừa hỗ trợ người dân di chuyển, tránh trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí lực lượng cán bộ trực tiếp điều tiết giao thông.
Hướng dẫn bà con đi vào những cái nơi an toàn để qua lại cho được thông suốt.
Còn nếu mà tình hình có thể là nước lớn kéo dài và ngập sâu hơn nữa thì phòng cảnh sát giao thông.
Sẽ bố trí con người và chốt chặn để hướng dẫn các phương tiện đi cao tốc.
Để các tuyến đường không ngập lụt và các đường không cho đi qua quốc lộ 1A.
Để tránh nguy hiểm đến tính mạng và tài sản của người dân.
Dự báo trong vài ngày tới, mưa lớn sẽ còn kéo dài.
Để đảm bảo cho người và phương tiện lưu thông an toàn trên tuyến quốc lộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông chủ động bố trí cán bộ chiến sĩ.
Nắm tình hình chốt chặn.
Lực lượng chức năng cũng khuyến cáo ở thời điểm này, mực nước lũ đang tiếp tục dâng cao.
Các phương tiện đang di chuyển trên tuyến quốc lộ 1A cần chuyển hướng.
Di chuyển lên tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi để đảm bảo an toàn.